Thưa quý vị, theo số liệu thống kê trong 9 tháng đầu năm 2021, số vụ tai nạn giao thông, số người chết và số người bị thương do tai nạn giao thông giảm so với cùng kỳ năm trước, do nhiều địa phương thực hiện biện pháp giãn cách phòng chống dịch COVID-19.
Thế nhưng theo đánh giá của chuyên gia, tỷ lệ tai nạn giao thông trên cả nước vẫn còn cao và chưa tương xứng với mật độ tham gia giao thông trong thời gian thực hiện chỉ thị số 16 của chính phủ.
Phản ánh của nhóm phóng viên INTV.
Số liệu thống kê của Bộ Công an trong 9 tháng qua, tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2020 đến ngày 14 tháng 9 năm 2021, trên toàn quốc xảy ra
161 vụ tai nạn giao thông, làm chết 4.175 người, bị thương 5.645 người.
So với 9 tháng của năm 2020.
Số tai nạn giao thông giảm 2.527 vụ, giảm 23,6%. Số người chết giảm 817 người, giảm 16,3%. Số người bị thương giảm 2.237 người, giảm 28,9%.
Bệnh nhân này được đưa vào viện 198 trong tình trạng sốc đa chấn thương do tai nạn giao thông, cụ thể là điều khiển phương tiện sau khi sử dụng rượu bia.
Kết quả xét nghiệm nồng độ cồn của bệnh nhân là 70 mg trên.
100 ml. Đây là một trong nhiều trường hợp tai nạn giao thông được Bệnh viện 198 tiếp nhận trong thời gian qua. Khoa cứu bệnh 198 thì tiếp nhận rất nhiều ca, trong đó đặc biệt nặng là những ca đa chấn thương, trong cái chấn thương sọ não, chấn thương ngực bụng. Ngoài ra còn những ngoài ra.
Trong 9 tháng qua, Bệnh viện 198 đã tiếp nhận nhiều trường hợp tai nạn giao thông mà chủ yếu nguyên nhân là do sử dụng chất kích thích, rượu bia, không làm chủ được tốc độ.

Thông trong 9 tháng qua đã giảm, nhưng so với thực tiễn thì chưa tương xứng. Vì vậy, để bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong những tháng cuối năm, lực lượng chức năng cũng như các chuyên gia đã đưa ra các phương án đề xuất như thế nào? Xin mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi. Bộ Công an vừa có các chỉ đạo về đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phục vụ sản xuất, phát triển kinh tế sau thời gian nới lỏng giãn cách xã.
Dự báo trong thời gian tới, khi tình hình dịch COVID-19 được kiểm soát, nhiều địa phương tiếp tục nới lỏng các biện pháp giãn cách xã hội, sẽ dẫn tới tình hình trật tự an toàn giao thông trở nên phức tạp với việc vi phạm gia tăng.
Chính vì vậy, các biện pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông đang được các ban ngành chủ động xây dựng và triển khai thực hiện.
Thời điểm này, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đang tăng cường các biện pháp tuần tra, kiểm soát, nỗ lực giảm thiểu tỷ lệ tai nạn giao thông trong những tháng cuối năm.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng được sự chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an thì đã tập trung lực lượng và có những cái chương trình, có kế hoạch và có chuyên đề để tập trung vào cái khung giờ là từ 18 giờ đến 20.
Giờ là kiểm soát chặt các phương tiện.
Với các nhóm đối tượng như là mô tô, như là phương tiện kinh doanh vận tải cũng như là các phương tiện khác.
Ngoài ra thì tại các cái chốt kiểm dịch rồi tại các cái tuyến đường thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã tổ chức cái lực lượng phương tiện một cách tập trung cao độ.
Vừa thực hiện cái nhiệm vụ kép là phòng dịch, nhưng mà cũng là thực hiện cái nhiệm vụ là bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong thời gian tới này chúng ta phải tập trung vào hai cái hướng đấy.
Cái hướng thứ nhất là làm thế nào chúng ta có thể là giáo dục, nâng cao cái nhận thức của con người.
Thế còn về mặt cưỡng chế, chúng ta nên tập trung vào cái hướng mà chúng ta dùng công nghệ để quản lý phạt nguội.
Và cái việc phạt nguội nó có một cái ưu điểm nổi trội hơn so với cái phạt nóng là cái nó minh bạch hơn, nó thường xuyên hơn và có thể nó không bỏ sót.
Vừa chống dịch, vừa phát triển kinh tế.
Bên cạnh những nỗ lực của các cấp chính quyền, ngành chức năng trong công tác đảm bảo an toàn giao thông, giảm tai nạn giao thông.
Thì cần có sự chung tay, nâng cao ý thức của bản thân mỗi người dân.
Xin được nhấn mạnh, ý thức và trách nhiệm của người dân là những yếu tố quan trọng để kéo giảm tỷ lệ tai nạn giao thông trong những tháng cuối năm.